Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 23 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ nay đến cuối tháng 6,
Nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn từ 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa tại khu vực Bắc Bộ cao hơn từ 5 đến 15%.
Bắc Bộ và Trung Trung Bộ cao hơn 20 đến 40%, có nơi cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Các khu vực còn lại phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Dự báo từ nay đến hết tháng 5, nắng nóng có cường độ giảm trên phạm vi toàn quốc.
Sang tháng 6 năm 2024, nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng gia tăng trở lại tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tại phía Nam, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần nên mưa có khả năng gia tăng hơn ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khô hạn, tình trạng khô hạn ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ vẫn tiếp diễn.
Khô hạn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có xu hướng giảm dần.
Mưa rông mạnh kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh xảy ra tập trung ở khu vực Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ngoài ra, trên khu vực Bắc Biển Đông có khả năng xuất hiện các nhiễu động nhiệt đới tập trung vào tháng 6 năm 2024.
Chuyên gia cảnh báo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như mưa dông mạnh kèm theo lốc sét, mưa đá có thể ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Với khả năng ít mưa và nắng nóng còn xuất hiện nhiều tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ, dẫn đến tình trạng khô hạn, thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ rất cao tại khu vực trên.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong hôm nay ngày 23 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Phía Nam nhiều mây, chiều và đêm có mưa, mưa vừa và dông cục bộ, có mưa to đến rất to.
Nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiều mây, chiều nay có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Phía Nam có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Tây Nguyên, nhiều mây, chiều nay có mưa.
mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.